Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã điện đàm với Chủ tịch Quốc hội New Zealand Trevor Mallard.
Tại cuộc điện đàm, hai nhà lãnh đạo đánh giá cao việc nâng cấp quan hệ song phương lên đối tác chiến lược.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị hai bên phối hợp chặt chẽ cùng APEC để tổ chức hội nghị cấp cao năm nay.
Thúc đẩy các ưu tiên để ra tuyên bố tầm nhìn APEC sau năm 2020.
Hai bên cũng nhất trí đầu năm tới sẽ tiếp tục điện đàm trực tuyến về kết quả hợp tác song phương.